Vào sáng ngày 17 tháng 2, công an xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Cho biết lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu bé sinh năm 2017 vào khoảng 1 giờ cùng ngày.
Thông tin ban đầu vào lúc 19 h 30 phút ngày 16 tháng 2, Trần Văn Viên, bố cháu bé đã mang con gái.
Ra khu vực cầu cảng gần bến phà Tam Hải rồi thả xuống sông Trường Giang.
Tiếp nhận tin báo, công an xã Tam Hải đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm cháu bé.
Sau đó công an xã Tam Hải đã tạm giữ Trần Văn Viên và bàn giao đối tượng cho công an huyện Núi Thành.
Công an tỉnh Quảng Nam điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Bước đầu Viên khai nhận do mâu thuẫn với vợ nên đã xảy ra sự việc trên.
Liên quan đến vụ việc bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ bạo hành tử vong ở quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm thông báo kết luận nguyên nhân khiến nạn nhân tử vong.
Là bị phù phổi cấp và sốc chấn thương.
Ngay khi có kết luận này, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm đang nhận bảo vệ quyền lợi cho cháu bé.
Cũng vừa có đơn kiến nghị thay đổi tội danh để điều tra đối với cha ruột bé là Nguyễn Kim Trung Thái về tội giết người.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ bảo vệ quyền lợi cho bé cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đã tiếp nhận đơn kiến nghị thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Theo đó, luật sư kiến nghị thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Thái từ tội hành hạ người khác.
Và che giấu tội phạm sang tội giết người với vai trò đồng phạm.
Theo đơn kiến nghị, luật sư cho rằng nạn nhân hoàn toàn lệ thuộc và không có hành vi phản kháng.
Đối với hành động đánh đập của Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, chú Gia Lai.
Địa điểm xảy ra tội phạm là một căn hộ khép kín, người mà bé có thể trông cậy duy nhất là Thái.
Tuy nhiên, Thái đã đồng thuận với hành vi đánh đập của Trang.
Về camera trong căn hộ, Thái là người cài đặt truy cập bằng điện thoại của mình.
Nên bất cứ lúc nào Thái cũng có thể theo dõi hoạt động của Trang và nạn nhân.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt để tạm giam của công an cung cấp đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ việc nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa.
Tuổi, quê Bình Định, mất tích ở bến xe miền Đông, sau đó tìm thấy thi thể trên sông Sài Gòn.
Tại buổi họp, lãnh đạo Phòng Cảnh sát hình sự Công an Tp Hcm cho biết bước đầu khám nghiệm tử thi.
Không có dấu hiệu ngoại lực, không mất tiền bạc nên chưa phát hiện dấu hiệu của vụ án mạng.
Đặc biệt, cơ quan chức năng còn phát hiện trong ba lô của nạn nhân còn có cục bê tông xi măng nặng khoảng 10 kg.
Từ các tình tiết trên, cơ quan cảnh sát điều tra không loại trừ khả năng nam sinh viên này tự tử.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 2, người thân của nạn nhân thông tin trên mạng xã hội nhờ cộng đồng mạng.
Tìm người thân là nam sinh viên từ Bình Định vào đến bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, rồi từ đó mất tích.
Đến sáng ngày 15 tháng 5, thi thể sinh viên này được phát hiện dưới sông Sài Gòn, đoạn thuộc phường 13, quận Bình Thạnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự hai vợ chồng Dương Thái Tâm và Trần Thị Ngọc Dầu.
Chú phường 6 quận Gò Vấp, tp hcm về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
Tỉnh Kiên Giang phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Bắt quả tăng Tâm và Dầu đang vận chuyển 0,5 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Dầu khai nhận thông qua mạng xã hội có quen biết với một người đàn ông ở huyện An Biên.
Người này đặt vấn đề với Dầu muốn mua 500 gram ma túy đá.
Đến ngày 13 tháng 2, sau khi thỏa thuận việc mua bán số ma túy trên với người đàn ông.
Hai vợ chồng Dầu đã đến khu vực quận Tân Bình, tp Hcm mua 500 g ma túy đá của một thanh niên lạ mặt với giá 120 triệu đồng.
Đến 21 giờ cùng ngày, Tâm cùng Dầu đón xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh xuống đến huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang gặp người đàn ông.
Để bán số ma túy trên với giá 150 triệu đồng thì bị lực lượng công an phát hiện.
Người đàn ông điều khiển xe chở dầu và Tâm để đón đến nơi giao hàng đã nhảy xuống sông trốn thoát.
Còn Dầu và Tâm bị bắt quả tang cùng tăng vật.
Công an huyện Xuân Lộc tỉnh Đồng Nai.
Vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Trước đó Hiếu đã điều khiển xe máy từ nhà đến địa bàn huyện Xuân Lộc.
Để xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay trộm cắp và cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn, Hiếu đã thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản tại địa bàn huyện Xuân Lộc.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Hiếu là thủ phạm của các vụ trộm và cướp giật trên.
Nên công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt giữ đối tượng.
Ngay trong sáng nay, Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã di lý ra thành phố Đà Nẵng.
Một bị can trốn truy nã sau khi lừa vợ hờ 85 triệu đồng.
Đối tượng tên Nguyễn Viết Cường, chú tỉnh Quảng Nam bị khởi tố truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào năm 2019, trong thời gian làm ăn kinh doanh tự do tại thành phố Đà Nẵng.
Cường có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ và cả hai chung sống với nhau như vợ chồng, có một con chung.
Vào tháng 10 năm 2019, Cường cần tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người vợ hờ.
Lúc này lúc đang bị thất nghiệp nên Cường đã nói đưa tiền để Cường chạy việc.
Từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 6 năm 2020, bị hại đã nhiều lần rút tiền tiết kiệm.
Đưa cho Cường tổng cộng 85 triệu đồng, sau đó Cường bỏ trốn, bỏ lại hai mẹ con bị hại.
Nên bị hại đã trình báo đến công an huyện Hòa Vang.
Qua thời gian điều tra củng cố hồ sơ, vào ngày 22 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Viết Cường.
Đến ngày 10 tháng 2 ra lệnh truy nã với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trưa ngày 15 tháng 2, công an huyện Hòa Vang theo dõi mật phục bắt được Cường.
Theo lệnh truy nã tại khu vực thôn 2 xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an xã Việt Hòa, huyện Khói Châu.
Vừa bắt quả tang tại thùng container dùng làm phòng nghỉ cho công nhân.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn bê tông và xây lắp Petrolimex, địa chỉ ở xã Việt Hòa.
Có 17 đối tượng đang có mặt tại chiếu bạc và tham gia đánh bạc dưới hình thức chơi sóc đĩa sát phạt nhau bằng tiền.
Lực lượng chức năng thu tại chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 40 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan.
Được biết các đối tượng đều là công nhân của công ty.
Sau khi xác minh phân loại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu ra quyết định tạm giữ 15 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, năm nay ngày khai hội Chùa Hương được lùi thời gian.
Và tổ chức chính thức khai hội vào ngày hôm qua, ngày 16 tháng 2.
Bên cạnh công tác chuẩn bị đón khách của ban quản lý khu di tích.
Lực lượng công an xã Hương Sơn nói riêng và huyện Mỹ Đức nói chung.
Cũng triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự tại chùa Hương một cách nhanh chóng và kỹ càng.
Ngay từ cổng vào đền Trình, lực lượng công an đã bố trí các chốt để phân luồng giao thông.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh tuyên truyền về công tác an ninh trật tự.
Hàng quán đảm bảo bán hàng theo giá niêm yết, việc phòng dịch cũng phải chú trọng.
Khi mà mình đón khách người ta đến đây để vào lễ chùa.
Lễ đền thì mình phải, thứ nhất là mình phải đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra là cái việc là mình về an ninh trật tự nhé, giá cả bán hàng cho quý khách là phải đúng giá.
Không được tăng giá một cách bất thường, không được đổi tiền lẻ cho khách.
Đây là hành vi của ban tổ chức nghiêm cấm.
Được công an nhắc nhở thì mình cũng thực hiện đúng với các quy định ở lễ chùa không đổi tiền lẻ.
Nhắc nhở du khách là nói chung là phòng chống 5K.
Phải đầy đủ và không bán hàng chặt chém.
Chúng tôi với chức năng là đảm bảo an ninh trật tự toàn bộ cái khu vực này.
Với các cái nội dung là triển khai là phòng chống tội phạm móc túi, theo dõi rồi là ngăn ngừa phát hiện.
Còn về giao thông trật tự thì anh em chúng tôi cũng phải triển khai làm sao các cái tuyến đường từ cầu Yến vào.
Là phải đảm bảo thông suốt.
Không bị ách tắc, làm sao cho bà con du khách đến lễ hội là phải được an toàn.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng tăng cường tuần tra tại các nơi thờ tự.
Không để xảy ra tình trạng cúng thuê, cò mồi, trèo kéo du khách.
Tất cả nhằm đem lại trải nghiệm tốt nhất cho khách du lịch khi đến chùa lễ cúng vãng cảnh.
Em thấy thì có vẻ năm nay do tình hình dịch bệnh nên là thấy nó cũng vắng hơn mọi năm.
Với cả là công an thì vào thì cũng khá là nhiều người.
Mà vào thì mọi người cũng phân làn xe rõ ràng.
Và có hay nhắc là đi hỏi các quán bán hàng về đeo tình hình đeo khẩu trang.
Và nhắc khách là phải tuân thủ 5K.
Hôm nay mình đi từ Hưng Yên lên Chùa Hương để dự lễ hội ạ.
Mình cảm thấy công tác giữ trật tự rất là tốt và phòng chống dịch cũng rất là tốt.
Và xung quanh khu vực thì được lực lượng công an bảo vệ rất là tốt.
Với địa hình đặc thù của bến đò Suối Yến, lượng khách vào ngày đầu khai hội tăng lên.
Vì vậy, việc tuyên truyền về đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Cũng thường xuyên được lực lượng công an nhắc nhở.
Những thuyền bè không đảm bảo an toàn hay chở quá số người quy định cũng sẽ bị xử lý nghiêm.
Lực lượng công an chúng tôi quyết tâm năm nay sẽ làm một cách là nghiêm túc.
Kể cả từ trên bộ cũng như là dưới lòng suối Yến.
Sẽ khắc phục tất cả các tình trạng những năm trước là đò thuyền hoạt động.
Để làm sao là phục vụ cũng như là đảm bảo công tác an ninh trật tự ở khu vực chùa Hương này được tốt hơn.
Theo ban tổ chức.
Từ ngày hôm nay, 16 tháng Giêng âm lịch, khi chùa khai hội, mở cửa đón khách trở lại.
Lượng du khách thập phương sẽ tăng lên.
Vì vậy, lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm những vi phạm và phòng ngừa các tệ nạn xã hội.
Bên cạnh đó, 100% hộ kinh doanh dịch vụ tham gia cam kết đảm bảo vệ sinh môi trường.
An toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống cháy nổ, đảm bảo một mùa lễ hội văn minh, an toàn.